Ngay sau khi Quốc hội có nghị quyết số 33 về chủ trương tổ chức phiên tòa trực tuyến.
Thông qua môi trường mạng đến với các tỉnh thành phố trong cả nước.
Tòa nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng đã đi đầu mở nhiều phiên tòa xét xử phúc thẩm bằng hình thức trực tuyến.
Một số vụ án mà Tòa án Nhân dân các tỉnh thành đã xử sơ thẩm có kháng cáo kháng nghị.
Qua hơn một tháng triển khai, mô hình tòa án điện tử đã cho thấy được những hiệu quả thiết thực.
Tạo điều kiện thuận lợi cho cả chính quyền, người dân và tòa án.
Đây là một trong những vụ án được Tòa án Nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng tiến hành xét xử phúc thẩm trực tuyến.
Được kết nối từ điểm cầu Trung tâm Tòa án Nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng với Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định.
Phiên tòa diễn ra đảm bảo các nguyên tắc cơ bản và thủ tục tố tụng do pháp luật quy định.
Đồng thời còn tạo điều kiện thuận lợi cho trại giam, chính quyền và người dân không phải di chuyển xa.
Tiết kiệm chi phí, thời gian, đảm bảo an toàn dịch bệnh.
Trong cái xét xử trực tuyến nó khác với xét xử trực tiếp.
Đó là cái việc mà không dẫn giải các bị cáo đến trực tiếp phiên tòa.
Đó là một cái thuận lợi vì việc mà dẫn giải bị cáo đến phiên tòa thì nó sẽ tốn rất nhiều công sức và tiền của người dân.
Và tôi cho rằng đây là một cái điểm mới và cần phải nhân rộng.
Và để làm được những vấn đề này.
Thì tôi nghĩ rằng là cần phải có những cái cải cách.
Trong cái việc là sửa đổi cái luật hình sự và tiến đến là các cái luật khác có liên quan.
Bản thân tôi nhận thấy thì về tính chính xác thì cũng để đảm bảo được.
Bởi vì các thông tin mà đường truyền tốt thì các cái những điều muốn truyền đạt từ hội đồng xét xử đến bị cáo.
Những người tham gia tố tụng cũng như những cái thông tin phản hồi từ những người tham gia tố tụng về hội đồng xét xử.
Đường truyền tốt, đảm bảo các âm thanh thì vẫn đảm bảo được độ chính xác tốt.
Chứ không cũng không ảnh hưởng gì đến chất lượng.
Dù chỉ bắt đầu xét xử trực tuyến từ ngày 8 tháng 8 năm 2022 đến nay.
Thế nhưng Tòa án Nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng đã xét xử thành công hơn 100 vụ.
Với sự chuẩn bị cẩn thận, đầu tư, nâng cao chất lượng chuyên môn cho đội ngũ thẩm phán.
Thư ký tòa, cán bộ kỹ thuật sử dụng thành thạo thiết bị công nghệ.
Đầu tư kinh phí trang bị hệ thống truyền dẫn, ghi âm, ghi hình.
Tòa án nhân dân cấp cao tại thành phố Đà Nẵng đã xây dựng chất lượng tòa án điện tử tốt nhất.
Để kết nối với các tòa án cơ sở.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy vẫn còn một số tồn tại dù ảnh hưởng không đáng kể đến chất lượng xét xử.
Nhưng vẫn cần được cải thiện trong thời gian tới để nâng cao hơn nữa hiệu quả của tòa án điện tử.
Còn mặt hạn chế thì có thể nói rằng là nó hệ thống trực tuyến của cả nước chúng ta chưa đồng bộ.
Trong đó có miền Trung và Tây Nguyên.
Chính vì thế, để nâng cao chất lượng phục vụ cho người dân, phục vụ cho chính quyền.
Phục vụ cho xã hội ngày càng tốt hơn, hoàn hảo hơn thì cái hệ thống trực tuyến của cả nước phải đồng bộ.
Vì vậy, chúng tôi kiến nghị, đề nghị Quốc hội cũng như Tòa án Nhân dân tối cao hết sức quan tâm.
Đầu tư về công nghệ. Làm thế nào đó hệ thống trực tuyến được đồng bộ trên cả nước.
Và như thế thì cái chất lượng hình ảnh, âm thanh, đường truyền nó sẽ được khắc phục.
Nâng lên rất là rõ rệt và nó sẽ.
Khắc phục những điểm yếu trước đây.
Và như thế là phục vụ người dân tốt hơn và người dân chắc chắn sẽ hài lòng.
Thành công từ các phiên tòa trực tuyến qua gần một năm đưa vào hoạt động.
Chúng ta có quyền hy vọng về sự hình thành tòa án điện tử xét xử trên mọi lĩnh vực trong tương lai không xa.